Giá xăng trong nước tại kỳ điều hành ngày mai ngày 2 tháng 5 được dự báo có thể tăng nhẹ.
Nếu không chi quỹ bình ổn thì giá xăng có thể tăng từ 60 đến 90 đồng một lít.
Theo đó, giá xăng RON 95 có thể lấy lại ở mức là 25.000 đồng một lít.
Giá dầu thế giới tuần qua ghi nhận tuần leo dốc sau 2 tuần giảm liên tiếp.
Dựa trên diễn biến giá xăng dầu thế giới thì lãnh đạo một số doanh nghiệp xăng dầu nhận định.
Giá xăng trong nước tại kỳ điều hành ngày mai có thể sẽ đi lên.
Các doanh nghiệp xăng dầu dự báo nếu cơ quan điều hành không chi quỹ bình ổn giá xăng dầu.
Thì giá xăng E5 RON 92 có thể tăng 60 80 đồng một lít.
Giá xăng RON 95 có khả năng sẽ tăng từ 70 đến 90 đồng một lít.
Còn giá dầu diesel thì có thể đứng im.
Nếu dự báo trên là chính xác thì giá xăng RON 95 có thể lấy lại mốc là 25.000 đồng một lít.
Trong trường hợp nếu liên Bộ Tài chính Công thương chi quỹ bình ổn giá.
Thì giá xăng có khả năng sẽ được giữ nguyên.